Ubnd tp Hcm vừa ký văn bản thống nhất đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao và Bộ Tư lệnh Tp Hcm.
Về tổ chức bắn pháo hoa kỷ niệm 49 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024.
Tối 30 tháng 4 năm nay là lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa với số lượng điểm nhiều nhất.
Bao gồm 10 điểm dọc sông Sài Gòn và 6 điểm giải rác ở các khu vực khác.
Nhân dịp kỷ niệm ngày thống nhất đất nước. Đây là nội dung vừa được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Dựa trên đề xuất của Sở Văn hóa Thể thao Tp hcm và Bộ Tư lệnh Tp hcm.
Theo phê duyệt, thời gian bắn pháo hoa từ 21 h đến 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4.
Kinh phí tổ chức bắn pháo hoa từ nguồn xã hội hóa.
Về số lượng điểm bắn pháo hoa, năm nay thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tại 16 điểm.
Bao gồm 10 điểm dọc sông Sài Gòn và 6 điểm rải rác ở các khu vực khác.
Về số lượng pháo hoa tại điểm bắn pháo hoa tầm cao ở khu vực hầm sông Sài Gòn.
Ban tổ chức sẽ bắn 1.500 quả tầm cao, 30 dàn tầm thấp, 10 dàn hỏa thuật.
Còn 15 điểm bắn tầm thấp có 90 dàn tầm thấp.
Cục Đường cao tốc Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa đề nghị các ban quản lý dự án.
Khẩn trương đấu nối, bổ sung hệ thống an toàn để các phương tiện ra vào các vị trí.
Dự kiến bố trí trạm dừng nghỉ tạm trên những đoạn tuyến cao tốc mới.
Thực hiện chỉ đạo tại công điện số 36 của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè 2024. Cục Đường cao tốc Việt Nam cho biết đơn vị này đã chủ trì phối hợp.
Rà soát từng vị trí tổ chức các trạm dừng nghỉ tạm thời, bảo đảm khoảng cách thuận tiện.
Và đáp ứng nhu cầu cho người dân tham gia giao thông trên các tuyến cao tốc mới.
Các ban quản lý dự án cũng được yêu cầu khảo sát các vị trí trạm dừng nghỉ cây xăng trên các tuyến kết nối với cao tốc.
Để thống kê lý trình, hướng tuyến, khoảng cách, tên cây xăng, trạm dừng nghỉ.
Phối hợp các cơ quan đơn vị liên quan có biện pháp tuyên truyền hướng dẫn cho người dân biết thêm.
Để sử dụng trong thời gian trước mắt. Các công việc trên phải hoàn thành trước ngày 27 tháng 4.
Để kịp thời phục vụ tạm thời cho người dân.
Thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho biết, đơn vị này đã họp với các hãng hàng không.
Để xem xét tăng chuyến bay, tăng chỗ, linh hoạt giá vé máy bay để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Cục Hàng không Việt Nam thông tin từ đầu tháng 4 năm 2024, để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Phục vụ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các hãng hàng không nội địa đã cung ứng trung bình.
Mỗi ngày 100.000 đến 110.000 ghế trên các đường bay nội địa, tăng khoảng 20% so với lịch bay trung bình.
Trong tháng 3 năm 2024, chủ yếu trên đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo tải cung ứng dịp cao điểm, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo các hãng hàng không.
Tăng tham số điều phối giờ hạ cất cánh tại cảng hàng không quốc tế Nội.
Chuyến một giờ vào khung giờ ban ngày và 30 chuyến một giờ vào khung giờ ban đêm, lên tương ứng là 42 chuyến một giờ và 32 chuyến một giờ. Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, từ 42 chuyến một giờ vào khung giờ ban ngày và 32 chuyến một giờ vào khung giờ ban đêm, lên tương ứng là 44 chuyến một giờ và 36 chuyến một giờ. Ngoài ra, các hãng hàng không cũng được điều chỉnh giờ hạ cất cánh tại sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Cũng như sân bay khác, giúp các hãng hàng không tối ưu hóa lịch khai thác.
Tăng giờ khai thác đội tàu bay, đồng thời giảm thời gian quay đầu tàu bay.
phù hợp với điều kiện khai thác của từng cảng hàng không, sân bay, đồng thời kéo dài thời gian khai thác.
Đội máy bay, đặc biệt là tăng cường khai thác vào các khung giờ tối và ban đêm.
Tính đến ngày 16 tháng 4, tình hình đặt chỗ trên các đường bay du lịch trong giai đoạn cao điểm.
Tháng 4 mùa 1 tháng 5 cho thấy nhiều chặng bay vẫn còn chỗ để hành khách lựa chọn.
Với các chặng bay xuất phát từ Hà Nội đi Nha Trang, Buôn Ma Thuột, Đà Nẵng, Côn Đảo, Phú Quốc.
Quy Nhơn, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế có tỷ lệ lấp đầy dao động khoảng 40 đến 70%.
Các chặng khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch cũng giao động từ 30.